Tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo đề án 106.
Một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đã chủ trì phiên họp thứ 7 của Ban chỉ đạo.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ để tiếp tục triển khai đề án theo đúng tiến độ.
Các thành viên trong ban chỉ đạo cần tham gia ý kiến trực tiếp vào dự thảo nghị quyết của Bộ Chính trị.
Về một số vấn đề tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Làm căn cứ hoàn chỉnh dự thảo, sau đó trình Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương trước khi trình Chính phủ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân cần chủ trì xây dựng kế hoạch của Đảng ủy Công an Trung ương.
Triển khai nghị quyết của Bộ Chính trị, nghị định của Chính phủ, tổ chức hội nghị nghiên cứu học tập.
Quán triệt nghị quyết của Bộ Chính trị và kế hoạch của Đảng ủy Công an Trung ương, giới thiệu các nội dung cơ bản của đề án 106.
Xây dựng tiêu chí, bố trí cán bộ ở các cấp công an, nguyên tắc, tiêu chí sắp xếp, lãnh đạo, chỉ huy, xây dựng phương án.
Bố trí cán bộ khi kiện toàn tổ chức bộ máy công an, về việc ban hành quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Và tổ chức bộ máy công an các đơn vị địa phương trên cơ sở đề án 106.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân có trách nhiệm hướng dẫn các tổng cục, đơn vị trực thuộc bộ thực hiện.
Sau đó thẩm định, báo cáo lãnh đạo bộ ban hành.